Ngày 28 tháng 12, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 10 năm thành lập Quỹ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc.
Sau hơn 10 năm thành lập, Quỹ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc đã vận động được hơn 333 tỷ đồng.
Từ nguồn ủng hộ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố đã thực hiện các hoạt động ủng hộ tiền tuyến, chăm lo hậu phương với số tiền hơn 288 tỷ đồng.
Tăng cường công tác tuyên truyền về chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, giáo dục cho thế hệ trẻ lòng yêu nước, tinh thần dân tộc.
Bên cạnh đó, đơn vị đã tổ chức nhiều đoàn đại biểu trực tiếp ra thăm, động viên cán bộ, chiến sĩ và nhân dân tại huyện đảo Trường Sa, nhà giàn DK1 và các đảo phía Tây Nam Tổ quốc.
Góp phần vào công cuộc đấu tranh khẳng định chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán, các lợi ích hợp pháp của Việt Nam.